Thế nhưng chỉ một phút sau khi bị thủng lưới, đội trưởng U16 Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Pyong Hyuk đã đánh đầu cân bằng tỷ số trận đấu.
Hòa 1-1 sau hai hiệp chính, hai đội bước vào thi đấu luân lưu 11 m.
Và kết quả, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã giành chiến thắng với tỷ số 4-2, qua đó giành tấm vé vào bán kết để đối đầu với U16 Iran.
Trong chiến thắng 3-1 của Manchester City trước Swansea cuối tuần qua.
De Bruyne tiếp tục chơi chói sáng khi in dấu giày trong hai bàn thắng của đội bóng áo xanh thành Manchester.
Tuy nhiên, tiền vệ người Bỉ đã phải tập tễnh rời sân ở những phút cuối.
Và theo kết quả kiểm tra, bộ phận y tế cho biết De Bruyne bị chấn thương gân khoeo.
Dự kiến, ngôi sao người Bỉ sẽ phải rời xa sân cỏ trong vòng 5 tuần.
Như vậy, Kevin De Bruyne rất có thể sẽ vắng mặt ở hai trận đấu cực kỳ quan trọng của Man City.
Đó là cuộc thư hùng giữa Man City với Barcelona tại Champions League vào ngày 20 tháng 10.
Và với Manchester United tại Cúp Liên đoàn vào ngày 27 tháng 10.
Sự thiếu vắng Kevin De Bruyne là tổn thất lớn cho nửa xanh thành Manchester.
Khi ngôi sao 25 tuổi đang có phong độ cực cao khi in dấu giày vào 10 bàn thắng của Man City mùa này.
với 3 bàn thắng và 7 đường kiến tạo.
Trước ngày thi đấu quyết định, Rory McIlroy cùng Ryan Moore đang có thành tích 6 gậy âm.
Kém hai gôn thủ đang dẫn đầu là Dustin Johnson và Kevin Chappell hai gậy âm.
Tuy nhiên, sau khi vòng đấu thứ tư kết thúc.
Dustin Johnson đã bị loại khi chỉ đạt thành tích dương 3 gậy so với số gậy tiêu chuẩn.
Ba tay gôn còn lại cùng giành được 12 gậy âm và phải bước vào loạt play-off.
Ở loạt play-off, Chaben bị loại ở hố đầu tiên khi chỉ đạt điểm gậy chuẩn.
Trong khi hai đối thủ của anh đều ghi birdie.
Thi đấu ngang ngửa và bất phân thắng bại ở hố thứ ba, phải đến hố play-off thứ tư.
Cú gạt ghi điểm birdie từ khoảng cách 4,6 m ở hố 16 mới giúp tay gôn người Bắc Ireland đánh bại Ryan Moore.
Chiến thắng này mang về cho gôn thủ số 3 thế giới khoản tiền thưởng 1,5 triệu đô la.
Cho chức vô địch Tour Championship và 2.000 điểm FedEx Cup.
Đủ để anh đánh bại Dustin Johnson, bỏ túi số tiền thưởng 10 triệu đô la từ danh hiệu này.
Sau thời gian dài chống chọi với bệnh tim, ngôn thủ huyền thoại người Mỹ Arnold Palmer đã qua đời.
Tại bệnh viện Presbyterian ở Pittsburgh, Pennsylvania vào hôm Chủ nhật vừa rồi theo giờ địa phương.